Tại hai phường Phúc Đồng và Cổ Bi, quận Long Biên, thành phố Hà Nội đã chính thức triển khai thí điểm.
Việc khám và lập hồ sơ quản lý sức khỏe cá nhân cho người dân.
Đây là hoạt động có ý nghĩa góp phần nâng cao sức khỏe của nhân dân, giảm chi phí điều trị, đi lại, nâng cao tuổi thọ và chất lượng cuộc sống.
Theo đó, Hà Nội sẽ lập hồ sơ quản lý sức khỏe thí điểm trước tại 10 xã, phường, tại 5 quận, huyện là Long Biên, Ba Đình, Nam Từ Liêm, Gia Lâm và Sóc Sơn.
Sau đợt khám này, Hà Nội sẽ rút kinh nghiệm và triển khai đồng loạt vào ngày 10 tháng 3.
Sở Y tế sẽ lập 150 đoàn bác sĩ để thực hiện việc khám, lập hồ sơ quản lý sức khỏe cho người dân.
Mỗi xã phường sẽ bố trí đoàn khoảng 30 người, trong đó có 14 bác sĩ với các chuyên khoa nội, ngoại, sản, nhi, mắt, răng hàm mặt, tai mũi họng, siêu âm và xét nghiệm.
Dự kiến sẽ có khoảng 50% người dân trên địa bàn thủ đô, tức là khoảng 4 triệu người, sẽ được lập hồ sơ quản lý sức khỏe điện tử trong năm nay.